Ngày 16 tháng 12, hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Đồng Nai và Cảnh sát cơ động Bộ Công an.
Đã ra quân đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Đợt ra quân này được kỳ vọng sẽ làm thay đổi diện mạo an ninh trật tự trên địa bàn.
Theo đó, trong thời gian 2 tháng từ ngày 16 tháng 12 năm 2019 đến ngày 15 tháng 2 năm 2020.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh, công an các địa phương huy động tối đa lực lượng phương tiện.
Đồng loạt ra quân tấn công, trấn áp tội phạm trên tất cả các lĩnh vực, nhất là tội phạm có tổ chức.
Tội phạm ma túy, vi phạm về trật tự an toàn giao thông nhằm đảm bảo an ninh trật tự cho người dân vào dịp cuối năm.
Qua đó, lập lại tình hình làm thay đổi diện mạo an ninh trật tự trên địa bàn.
Sau buổi lễ, lực lượng các phòng nghiệp vụ, công an các huyện, thành phố Biên Hòa và thành phố Long Khánh.
Đã đồng loạt ra quân kiểm tra truy quét các loại tội phạm trên địa bàn.